Thưa quý vị khán giả, từ đầu năm đến nay, mặt trận chống hàng giả, hàng nhái, xâm phạm sở hữu trí tuệ đã dấu hiệu nóng với những diễn biến phức tạp.
Vì lợi nhuận từ hoạt động sản xuất, buôn bán hàng giả, hàng nhái rất lớn nên để qua mắt được lực lượng chức năng.
Các đối tượng phạm tội ngày càng có nhiều thủ đoạn tinh vi, liều lĩnh, bất chấp các quy định của pháp luật.
Tuy vậy, lực lượng công an đã phối hợp với các đơn vị chức năng triệt phá nhiều đường dây lớn liên quan đến hàng giả, hàng nhái, xâm phạm sở hữu trí tuệ.
Qua đó thể hiện vai trò nòng cốt trong công tác đấu tranh với tội phạm của lực lượng công an nói chung.
Và lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu nói riêng.
Kính mời quý vị khán giả cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Mặt trận chống hàng giả, hàng nhái, xâm phạm sở hữu trí tuệ là một mặt trận đầy nhức nhối, cam go, phức tạp.
Hiện nay, phạm vi sản xuất, buôn bán hàng giả, hàng nhái diễn ra ở hầu hết các lĩnh vực, ngành hàng, các sản phẩm bị làm giả ở tất cả các chủng loại.
Tuy nhiên tập trung nhiều nhất ở các mặt hàng có sức tiêu dùng lớn, sản xuất đơn giản với chi phí thấp, lợi nhuận cao như thực phẩm, dược phẩm.

Điều này đã làm xói mòn sức sản xuất, sức cạnh tranh của các doanh nghiệp đã đăng ký thương hiệu, nhãn hàng.
Kiềm chế vi phạm về hàng giả, hàng nhái là vấn đề mang tính thời sự, được Đảng, Chính phủ và các cơ quan quản lý nhà nước đặc biệt quan tâm.
Tuy nhiên, vi phạm về hàng giả, hàng nhái, xâm phạm sở hữu trí tuệ vẫn diễn biến hết sức phức tạp, đòi hỏi sự vào cuộc quyết liệt hơn nữa của các lực lượng chức năng.
tuy nhiên vi phạm về hàng giả hàng nhái là vấn đề mang tính thời sự